Để đạt mục tiêu giảm hơn 5.400 hộ nghèo và 610 hộ cận nghèo, đưa tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 5,6.
Và tỷ lệ hộ cận nghèo xuống còn 8,69% vào cuối năm nay, tỉnh Phú Yên vừa triển khai kế hoạch giảm nghèo bền vững.
Theo đó có 26.188 hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ vừa thoát nghèo được vay vốn với số tiền là hơn 615 tỷ đồng.
Tỉnh cũng phân bổ hơn 120 tỷ đồng hỗ trợ cho 9 huyện, thị xã, thành phố để tiếp tục triển khai chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững năm 2018.
Đây là nguồn kinh phí thực hiện chương trình 30A và chương trình 135 của Chính phủ để hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng và phát triển sản xuất.
Đa dạng hóa sinh kế, nhân rộng mô hình giảm nghèo tại hai huyện miền núi Đồng Xuân, Xuân Hinh và 11 xã, 29 thôn đặc biệt khó khăn, 11 xã nghèo.